Chương Mỹ, Hà Nội, mới đây tại thôn Tân Mỹ, xã Thụy Hương có 5 trường hợp nghi là dương tính với SARS-CoV-2 và để kịp thời khống chế không để dịch lây lan ra cộng đồng thì huyện đã phong tỏa tạm thời toàn bộ thôn Tân Mỹ với hơn 1.300 nhân khẩu. Cụ thể, 5 trường hợp nghi mắc là NTH sinh năm 1985, NVT sinh năm 1980 là chồng chị H, NVT sinh năm 2007, NVG sinh năm 2017 là các con của chị H, NTC sinh năm 1975, chị dâu chị H và 25 ca F1.
Điều tra dịch tễ của huyện Chương Mỹ cho biết, khoảng 18 giờ ngày 10 tháng 9, các trường hợp nêu trên có biểu hiện ho sốt đã được trạm y tế.
Thụy Hương lấy mẫu test nhanh cho kết quả dương tính.
Đến 19 giờ cùng ngày, Trung tâm Y tế huyện Chương Mỹ lấy mẫu xét nghiệm RT-PCR cho kết quả khẳng định dương tính với SARS-CoV-2.
Để chủ động phòng chống dịch bệnh, không để lây lan diện rộng.
Ngay sau đó, Ủy ban nhân dân huyện yêu cầu trung tâm y tế, công an, ban chỉ huy quân sự huyện phối hợp chặt chẽ với ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 xã Thụy Hương.
Và các xã thị trấn khẩn trương mở rộng điều tra dịch tễ, truy vết, xác minh, lập danh sách các trường hợp F1, F2, F3 tiếp xúc gần với những bệnh nhân này để có biện pháp cách ly và điều trị kịp thời.
Kết quả lực lượng chức năng huyện Chương Mỹ xác định có 25 trường hợp tiếp xúc gần và đã tiến hành lấy mẫu xét nghiệm, đưa đi cách ly tập trung theo quy định.
Lực lượng chức năng đang tiếp tục truy vết các trường hợp F2, F3 để yêu cầu cách ly y tế và theo dõi sức khỏe tại nhà.
Ngoài ra, huyện cũng thông báo bằng văn bản các trường hợp có liên quan ngoài địa bàn xã Thụy Hương tới các trạm y tế gần nhất để khai báo và thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Đặc biệt, sau khi phát hiện 5 trường hợp nghi nhiễm COVID-19, huyện Chương Mỹ đã phun hóa chất khử khuẩn, tổng vệ sinh môi trường tại gia đình có mầm bệnh và toàn bộ thôn Tân Mỹ.
Đồng thời, chỉ đạo chính quyền xã Thụy Hương phong tỏa tạm thời 304 hộ gia đình với hơn 1.300 nhân khẩu trong thôn Tân Mỹ để phòng chống dịch.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ lùm xùm cô gái khoe đã tiêm 2 mũi vaccine Pfizer nhờ xin ông Anh, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường An Phú, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ đã bị tạm đình chỉ công tác.
Ông Nguyễn Ngọc Ánh, Phó Chủ tịch UBND quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ cho biết, quận đã ra quyết định đình chỉ công tác đối với ông Nguyễn Trọng Nghĩa, Phó Chủ tịch UBND phường An Phú để thực hiện quy trình kỷ luật cán bộ theo quy định.
Như chúng tôi đã đưa tin, cô gái có tài khoản Facebook tên LH chia sẻ lên trang cá nhân.
Với nội dung đã đủ hai mũi vững tâm, kèm theo đó là hình chụp giấy xác nhận đã tiêm vaccine phòng COVID-19 với loại vaccine Pfizer BioNTech.
Sau khi thông tin đăng tải, nhiều bạn bè của cô gái đã gửi lời chúc mừng.
Trong đó có người hỏi sao tiêm được Pfizer, LH trả lời do xin ông anh.
Thông tin này đã khiến nhiều người dân trên địa bàn quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ tỏ ra bức xúc và cho rằng cô gái là người nhà của cán bộ nào đó nên đã được ưu tiên.
Cô gái sau đó được xác định.
Là LTCH, 26 tuổi, ngụ tại phường An Phú.
Hát đã tiêm vaccine mũi 1 hôm 11 tháng 8, mũi 2 vào ngày 6 tháng 9 tại đơn vị tiêm chủng Trung tâm Y tế quận Ninh Kiều.
Lúc này Ubnd phường An Phú báo cáo với Ubnd quận Ninh Kiều.
Cô gái này là người thân của Phó Chủ tịch UBND phường này.
Tuy nhiên, Ủy ban nhân dân quận Ninh Kiều trả lại báo cáo của Ủy ban nhân dân phường An Phú vì báo cáo không nói rõ mối quan hệ, nhân thân như thế nào.
Trước đó, quận đã quán triệt với anh em là những người đi làm công tác phòng chống dịch về, sợ bị lây cho người nhà.
Thì ưu tiên chỉ tiêm cho đối tượng là người thân trong gia đình, ở chung nhà.
Ông Nguyễn Ngọc Ánh, Phó Chủ tịch UBND quận Ninh Kiều thông tin.
Tiếp đó, quận Ninh Kiều thành lập đoàn thanh tra vào cuộc để làm rõ.
Ubnd phường An Phú cho biết cô gái nói trên không phải là người thân của Phó Chủ tịch Ubnd phường.
Ban chỉ đạo tiêm chủng thành phố Đà Nẵng cho biết đã hoãn tiêm chủng phòng COVID-19 vào.
Hai ngày là 11 và 12 tháng 9 do lo ngại cơn bão số 5 Côn Sơn.
Do thời tiết diễn biến phức tạp, để đảm bảo an toàn.
Ban chỉ đạo tiêm chủng thành phố Đà Nẵng thông báo hoãn tiêm chủng trong 2 ngày này.
Lịch tiêm sẽ được ngành y tế thông báo lại sau cho người dân qua tin nhắn và cuộc gọi.
Hiện Đà Nẵng đang triển khai kế hoạch tiêm mũi 1 vaccine AstraZeneca cho hơn 92.000 người tới hết ngày 12 tháng 9.
Đây là đợt tiêm chủng vaccine quy mô lớn nhất từ trước đến nay tại Đà Nẵng.
Dự kiến sau đợt này.
Đà Nẵng tiếp tục nhận và tiêm vaccine quy mô lớn 400.000 liều cho người dân trong tháng 9.
Tại cuộc họp phòng chống bão Côn Sơn vào tối 10 tháng 9.
Lãnh đạo thành phố Đà Nẵng đã yêu cầu các địa phương chuẩn bị tinh thần phương án chống bão ở mức tâm bão vào thành phố.
Nội dung được lưu ý nhất là việc chuẩn bị di rời người dân chạy bão lũ.
Lãnh đạo thành phố yêu cầu các địa phương xây dựng kế hoạch di rời kèm xét nghiệm nhanh covid cho người dân.
Trong diện sơ tán, di rời để trú tránh bão khỏi các khu vực nguy hiểm.
Ông Nguyễn Văn Quảng, Bí thư Thành ủy Đà Nẵng lưu ý các địa phương khi tổ chức di rời người dân trú tránh bão.
Phải đảm bảo các điều kiện phòng chống dịch.
Vì lần chống bão này khác so với những lần trước, khi vừa phải lo an toàn cho dân, vừa phải phòng chống dịch bệnh.
Lãnh đạo thành phố yêu cầu các địa phương phải xây dựng chi tiết phương án di rời dân, xác định nơi di rời để phòng dịch.
Việc di rời dân phải thực hiện như việc giãn dân ở vùng đỏ vừa qua đã thực hiện.
Người dân khu vực nguy cơ khi di rời đi mang đồ bảo hộ.
Người dân vùng xanh vàng có thể không mang đồ bảo hộ nhưng phải có kế hoạch chi tiết và đảm bảo nguyên tắc khi di rời.
Mỗi hộ gia đình một phòng để phòng chống dịch.
Ông Quảng lưu ý.
Số ca tử vong tại Thành phố Hồ Chí Minh liên tục giảm mạnh. Ngày 10 tháng 9, thành phố đã ghi nhận số ca tử vong thấp nhất trong 20 ngày vừa qua.
Ông Phạm Đức Hải, người phát ngôn của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm.
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19 của thành phố trong 24 giờ qua.
Đây là ngày thứ 20 thành phố Hồ Chí Minh thực hiện công điện 1099 của Chính phủ và chỉ thị 11 của Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố đang điều trị cho 39.433 bệnh nhân, trong đó có 2.805 trẻ em, 2.790 bệnh nhân nặng đang thở máy.
Và 21 bệnh nhân can thiệp ECMO.
trong ngày mười chín tp hcm đã ghi nhận số ca tử vong thấp nhất trong hai mươi ngày vừa qua
trong ngày mười chín tp hcm có ba ba trăm chín mươi hai bệnh nhân xuất viện một trăm tám mươi tám trường hợp tử vong
Đây là số ca tử vong thấp nhất thành phố ghi nhận trong 20 ngày qua, tính từ ngày 22 tháng.
Ngày 22 tháng 8, trước khi thành phố Hồ Chí Minh bước vào đợt tăng cường giãn cách, số tử vong là
Ngày mười tháng 9 chỉ còn một trăm.
Ông Hải thông tin.
Cơ quan chức năng tỉnh Bạc Liêu nhận định nguồn lây bệnh cho hai nhân viên y tế và 7 nhân viên.
Là từ các F0 đang điều trị tại Trung tâm Y tế huyện Hòa Bình.
Ông Hồ Văn Linh, Chủ tịch UBND huyện Hòa Bình, Bạc Liêu ký quyết định phong tỏa trung tâm y tế huyện này.
Để ngăn chặn sự lây lan của dịch COVID-19.
Trung tâm này đang có 40 y bác sĩ, nhân viên y tế, 26 F0 được tỉnh chuyển về điều trị với 106 bệnh nhân và người nuôi bệnh.
Ông Hồ Văn Linh cho biết, từ đêm 10 tháng 9 đến chiều 11 tháng 9, cơ quan chức năng đã phát hiện trong Trung tâm Y tế Hòa Bình có 9 F0.
Ngoài 7 bệnh nhân, hai người còn lại là nhân viên y tế.
Theo ông Linh, cơ quan chức năng nhận định nguồn lây cho 9 bệnh nhân trong trung tâm y tế có thể từ các F0 đang điều trị.
Ngoài 34 F1 trong trung tâm, ngành y tế truy vết trên 120 F1 bên ngoài.
Chiều nay chúng tôi đang truy vết F1 và những người tiếp xúc gần có liên quan đến 4 F0 mới phát hiện, ông Linh nói.
Báo cáo của Sở Y tế tỉnh Bạc Liêu cho thấy từ ngày 27 tháng 4 đến nay, địa phương này ghi nhận 256 F.
Trong đó đã có 71 người được xuất viện và 185 bệnh nhân đang điều trị.
Tại cuộc họp của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 diễn ra mới đây.
Kiên Giang đã bị Thủ tướng phê bình và nhiều lần nhắc đến vì số ca nhiễm cộng đồng tăng cao.
Nên Thủ tướng phê bình tỉnh Kiên Giang chủ quan lơ là, tổ chức thực hiện không tốt các biện pháp phòng chống dịch đã có đầy đủ.
Cụ thể trong công điện của Thủ tướng.
Báo cáo của Bộ Y tế cho hay, về tổng thể, công tác phòng chống dịch COVID-19 từ ngày 5 tháng 9 đến 11 tháng 9 đã có nhiều điểm tích cực.
Khi tỷ lệ mắc mới COVID-19 tại cộng đồng trong tuần.
Đã giảm so với tuần trước ở một số địa phương có số ca mắc cao như Đà Nẵng giảm 60%, Bình Dương giảm 27%, Long An giảm 3%.
Bên cạnh đó, số ca tử vong trung bình theo ngày trên toàn quốc đã giảm 30%, trong đó thành phố Hồ Chí Minh giảm 30%.
Đồng Nai giảm 50%, Long An giảm 30% và Tiền Giang giảm 70%.
So với tuần trước, các địa phương thực hiện tốt hơn công tác kiểm soát dịch là Vĩnh Long, Trà Vinh.
Cải thiện từ nhóm 2 lên nhóm 1 và Long An, Tiền Giang.
Cải thiện từ nhóm 3 lên nhóm 2.
Riêng Kiên Giang có số mắc mới trong cộng đồng gia tăng 69,7% so với tuần trước đó.
Báo cáo của Bộ Y tế cũng lưu ý.
Thủ tướng nhấn mạnh, phòng dịch tốt thì không phải chống dịch.
Một đồng phòng dịch hiệu quả thì không mất hàng triệu đồng chống dịch.
Và nhất là sự mất mát về tinh thần, sức khỏe và tính mạng của người dân.
Tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đã chủ trì cuộc họp ban chỉ đạo.
Tham dự cuộc họp có các phó trưởng ban chỉ đạo gồm Phó Thủ tướng Lê Minh Khái.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, Phó Thủ tướng Lê Văn Thành.
Phó Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Khắc Định cùng các thành viên ban chỉ đạo.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, cơ quan thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia và các ý kiến tại cuộc họp.
Công tác phòng chống dịch trong những ngày qua đạt nhiều kết quả đáng mừng.
Rút ra được nhiều kinh nghiệm quý báu.
Cho thấy việc chuyển hướng trong phòng chống dịch trong thời gian qua là đúng đắn, hiệu quả.
Trong tuần qua, tỷ lệ mắc mới COVID-19 tại cộng đồng đã giảm so với tuần trước.
Tại một số địa phương có số ca mắc cao là Đà Nẵng giảm 60%, Bình Dương giảm 27%, Long An giảm 3%.
Số ca tử vong trung bình theo ngày trên toàn quốc giảm 30%.
Trong đó thành phố Hồ Chí Minh giảm 30%, Đồng Nai giảm 50%, Long An giảm 30% và Tiền Giang giảm 70%.
Tình hình dịch tại tp hcm trong tuần qua đã giảm rõ rệt trên hai tiêu chí là.
Số ca mắc trong cộng đồng và số ca tử vong.
Các quận huyện đã kiểm soát được dịch là quận 7, huyện Củ Chi và Cần Giờ.
Dự kiến trong thời gian tới, thành phố sẽ giảm cả số ca nhiễm và số ca tử vong.
Tại Bình Dương, số ca mắc và số ca tử vong tiếp tục giảm.
So với tuần trước, tỷ lệ ca dương tính trên tổng số người xét nghiệm trong cộng đồng trong cả nước giảm từ 1,9% xuống còn 1,6.
Một số tỉnh có số ca mắc cao, tỷ lệ này cũng giảm mạnh.
Bao gồm thành phố Hồ Chí Minh giảm từ 3,7% xuống 1,4%, Long An giảm từ 2% xuống 0,5%, Tiền Giang giảm từ 1,2% xuống 0,2%.
Hiện số lượng vaccine đã nhận là hơn 34 triệu liều, đã thực hiện tiêm được hơn 27 triệu liều.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến đánh giá cao những quyết sách, giải pháp quyết liệt, đúng hướng, điều chỉnh rất chính xác của Ban Chỉ đạo quốc gia.
Ông nêu 3 điểm ấn tượng nhất.
Chiến lược lấy xã phường là pháo đài, người dân là chiến sĩ.
Sự quan tâm sâu sát của các cấp các ngành, đặc biệt là cá nhân Thủ tướng tới các pháo đài.
Việc xét nghiệm thần tốc và tổ chức tiêm vaccine kịp thời, đảm bảo an sinh xã hội, không để ai thiếu đói và đưa trạm y tế lưu động tới tận phường xã.
Ông lấy ví dụ, người dân rất mừng khi Thủ tướng chỉ đạo quyết liệt tới 15 tháng 9 phải hoàn thành xét nghiệm toàn dân và tiêm xong vaccine mũi 1 cho người trên 18 tuổi tại Hà Nội.
Tại cuộc họp, Thủ tướng Phạm Minh Chính đặt nhiều câu hỏi và có các lưu ý cụ thể với các địa phương về công tác phòng chống dịch.
Với Kiên Giang, Thủ tướng chỉ rõ tỉnh quán triệt không hết, tổ chức thực hiện không tốt các biện pháp đã có đầy đủ, rất cụ thể trong các công điện gần đây của Thủ tướng.
Một số điển hình tốt được Thủ tướng biểu dương tại cuộc họp.
Qua kiểm tra, Thủ tướng cho biết, Chủ tịch UBND phường 10, quận 3 thành phố Hồ Chí Minh nắm rất chắc tình hình thực tế và các chủ trương giải pháp tổ chức thực hiện có hiệu quả.
Phường có hàng ngàn ca mắc nhưng đã kiểm soát được.
Phát biểu kết luận cuộc họp, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước và Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ ghi nhận, đánh giá cao, biểu dương sự lãnh đạo chỉ đạo của cấp ủy chính quyền các cấp.
Sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể, đặc biệt là sự hưởng ứng, chia sẻ và tham gia của các tầng lớp nhân dân.
Sự hỗ trợ của cộng đồng doanh nghiệp, nhất là sự chấp hành của người dân trong thực hiện giãn cách xã hội.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc cho bản tin phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Đừng quên ấn like và subscribe ủng hộ kênh của chúng tôi.
Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị vào các bản tin tiếp theo.